Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa có công văn chỉ đạo công an tỉnh, các sở ngành, huyện thị liên quan.
Và các đơn vị chủ rừng yêu cầu chấn chỉnh việc quản lý bảo vệ rừng.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo công an tỉnh vào cuộc điều tra xử lý các đối tượng phá rừng thông cảnh quan.
Ven đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa bàn huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Khoảng trung tuần tháng 5 tới đây, tình trạng phá rừng thông phòng hộ ven một số tuyến đường chính.
Như đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 28 và một số khu vực thuộc huyện Tuy Đức liên tục xảy ra.
Rừng tự nhiên được giao cho các công ty lâm nghiệp, các đơn vị chủ rừng quản lý tại nhiều địa phương.
Trong tỉnh cũng bị tàn phá, lấn chiếm đất.
Tổng diện tích rừng bị tàn phá lấn chiếm trái phép từ trung tuần tháng 5 2019 đến nay khoảng 12 hectare.